Thưa quý vị khán giả, Hội hữu nghị Việt Mỹ là một tổ chức thành viên tích cực của Liên hiệp các tổ chức hữu nghị Việt Nam.
Có vai trò rất lớn trong sự phát triển quan hệ giữa nhân dân Việt Nam và nhân dân Mỹ trong nhiều năm qua. Ladies and gentlemen, the Vietnam US Society is an active member of the Vietnam Union.
Hội cũng đã có những đóng góp đáng kể cho các hoạt động đối ngoại nhân dân giữa hai nước.
Như tổ chức các hoạt động giao lưu.
Tăng cường quan hệ hữu nghị giữa Việt Nam và Mỹ, cũng như tổ chức những sự kiện quốc tế quan trọng.
Contributions to the people-to-people activities between the two countries, through organizing exchanges to enhance the friendship between Vietnam and the US, as well as hosting important international events. Trong tiểu mục Chuyện Việt Nam ngày hôm nay, chúng tôi xin kính mời quý vị gặp gỡ ông Nguyễn Tâm Chiến.
Chủ tịch Hội hữu nghị Việt Nam, Mỹ.
Vietnam Stories section, we would like to introduce you to Nguyen Tam Chien, Chairman of the Vietnam US Society. Ngay sau tiểu mục Chuyện Việt Nam sẽ là tiểu mục Cộng đồng ASEAN với những phóng sự nhằm chia sẻ với quý vị.
Về một ASEAN năng động mà Việt Nam là một trong những thành viên tích cực của cộng đồng.
The Vietnam Stories section will be followed by ASEAN Community section with reports featuring a.
với câu chuyện việt nam là một trong những thành viên tích cực của cộng đồng
Với câu chuyện và lời nhắn nhủ của những người con ở xa Tổ quốc gửi cho người thân và gia đình sẽ kết thúc chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Sau đây xin kính mời quý vị khán giả cùng gặp gỡ ông Nguyễn Tâm Chiến, Chủ tịch Hội hữu nghị Việt Nam, Mỹ trong tiểu mục Chuyện Việt Nam. The Vietnam Story.
Will now present you Nguyen Tam Chien, Chairman of the Vietnam US Society. Ông Nguyễn Tâm Chiến sinh ngày 20 tháng 1 năm 1948 tại tỉnh Nghệ An, Việt Nam.
Hiện nay ông đang là Chủ tịch Hội hữu nghị Việt Mỹ, Phó Chủ tịch Liên hiệp các tổ chức hữu nghị Việt Nam.
Tháng 8 năm 2001 là đại sứ đặc mệnh toàn quyền nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam tại Hợp Chúng Quốc Hoa Kỳ.
Tháng 8 năm 1997, Thứ trưởng Bộ Ngoại giao, phụ trách các vấn đề đối ngoại và đa phương, các tổ chức quốc tế và khu vực năm 1997.
1992 đến năm 1996, Đại sứ đặc mệnh toàn quyền nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam tại Nhật Bản, tốt nghiệp Đại học Cơ khí thuộc Liên Xô cũ chuyên ngành kỹ sư điện máy. Năm
tốt nghiệp đại học cơ khí thuộc liên xô cũ chuyên ngành kỹ sư điện máy
năm một nghìn chín trăm tám mươi hai đến năm một nghìn chín trăm tám mươi bốn tốt nghiệp thạc sĩ chuyên ngành quan hệ quốc tế học viện ngoại giao moscow
Cho đến nay thì trải qua rất là, tôi cũng rất là may mắn là được trải qua rất nhiều lĩnh vực công tác.
Từ ngoại giao song phương, tức là với quan hệ, tham gia vào quan hệ với một nước nào đấy riêng lẻ.
Rồi lại ngoại giao đa phương là ví dụ có thời tôi phụ trách cái quan hệ với ASEAN sau 7 năm.
Sau đó thì lĩnh vực kinh tế thì tôi cũng được tham gia để.
Mà cùng điều hành cái quá trình quan hệ kinh tế đối ngoại của Việt Nam với các nước.
Rồi thì lĩnh vực nghiên cứu thì tôi cũng thiên về những vấn đề chiến lược nước lớn.
Thế thì trong quá trình đó thì phải nói là những địa bàn mà lớn nhất như ở Liên Xô hay là Nhật Bản hay là Mỹ.
Thì tôi đã cũng phân chiếm thêm phần lớn.
Thời gian của cuộc đời hoạt động đối ngoại của mình bên cạnh những cái năm tháng ở trong nước.
Thế thì phải nói là mỗi nơi thì mỗi khác, mỗi nơi thì có mỗi lĩnh vực hoạt động thì nó có những cái phong phú riêng.
Vì vậy cho nên có thể nói rằng là khi mình được tham gia vào những cái hoạt động ngoại giao rất là phong phú, nhiều mặt, nhiều đối tượng, nhiều tầng lớp.
Đặc biệt là hiện nay đang làm Chủ tịch Hội Việt Mỹ, là ngoại giao nhân dân.
thế nào là ngoại giao nhân dân
Ngoại giao nhân dân tức là toàn thể nhân dân chúng ta làm ngoại giao.
Chứ còn những lực lượng như hội Việt Mỹ, hội Việt Trung hay Việt ASEAN thì đấy là những hội riêng với những cái khu vực đấy.
Nhưng mà một số người, không phải là một số người chuyên trách làm, mà phải tất cả chúng ta.
Vì vậy cho nên tôi nói rằng là đối ngoại của đất nước hiện nay là rộng mở, toàn diện với tất cả các nước song phương, đa phương trong tất cả các lĩnh vực.
Và chính tất cả chúng ta.
Đều là những sứ giả của nước Việt Nam đối với nhân dân bên ngoài, thế giới bên ngoài.
Thế còn cái công tác mà khi mà công tác tại hội thì ông có thể giới thiệu sơ qua cái quá trình công tác của hội được không?
Hội hữu nghị Việt Mỹ được thành lập ngay sau cách mạng tháng 8, tức là mùng 2 tháng 9 cách mạng chúng ta thành công thì tháng 10 năm 1945 đã Bác Hồ theo tinh chỉ thị của Bác là.
Đã thành lập Hội Hữu nghị. Đúng lúc đấy là tên là Hội Hữu nghị Việt Mỹ.
Mà tiếng ngày xưa hồi đó dịch gọi là Việt Mỹ Thân Hữu Hội, thì có vẻ dịch theo kiểu ngày xưa tí.
Nhưng mà là một trong những hội lớn nhất, đầu tiên, lâu nhất và đến nay là 73 năm rồi.
Thì qua quá trình hoạt động đó thì như chúng ta biết thì qua cái quan hệ Việt Mỹ nó zích zắc lên xuống.
Có thời hữu nghị lúc đầu, thậm chí đã thành bạn bè trong thời kỳ chiến tranh thế giới thứ hai trước cách mạng.
Và sau đó một ít, còn sau đó thì chúng ta biết là 20 năm quan hệ phức tạp và đặc biệt phức tạp trong 20 năm tiếp theo là chiến tranh giữa hai nước.
Cho nên là hội viên Mỹ lúc đó phần lớn cái giai đoạn đó là động viên.
Vận động cái tình đoàn kết hữu nghị của nhân dân Mỹ với cuộc chiến đấu tranh giành giải phóng của chúng ta.
Sau giải phóng đến nay thì Hội Việt Mỹ tập trung nhiệm vụ là tăng cường quan hệ hữu nghị, tham gia vào quá trình bình thường hóa sâu sắc hơn nữa giữa hai nước.
Sau khi 75 như chúng ta biết là quan hệ hai nước đã bình thường hóa.
Và đến nay thì đã phát triển đến cái mức.
Tức là cái mối quan hệ Việt Mỹ là ở cái cấp đối tác toàn diện.
Thì vì vậy cho nên Hội Việt Mỹ có một nhiệm vụ của giai đoạn mới mà đã 5 năm rồi đó, từ 2013 đến nay là đóng góp tích cực nhất vào trong cái làm sâu sắc hơn nữa cái mối quan hệ giữa hai nước.
Theo tinh thần đấy là một cái mối quan hệ với một nước lớn rất quan trọng đối với đất nước chúng ta.
Và ngày càng nâng tầm lên.
Và càng đi sâu hơn nữa.
Và trong cái giai đoạn hiện nay chúng ta tập trung vào những lĩnh vực ưu tiên.
Đó là gì?
Đó là tăng cường cái sự hiểu biết lẫn nhau thông qua tiếp xúc các tầng lớp nhân dân giữa hai nước.
Thông qua các đoàn từ các cựu chiến binh cho đến các đoàn học sinh, sinh viên, cho đến các đoàn nghiên cứu sinh, thạc sĩ, đến các nhà khoa học, đến các nhà hoạt động xã hội.
Và bây giờ đặc biệt quan trọng là các cái đoàn doanh nghiệp trung tiểu của hai nước.
Để mà làm thế nào để qua đó là vừa trên cơ sở hiểu biết nhau, hiểu văn hóa của nhau, hiểu lối sống của nhau, hiểu môi trường của đất nước của nhau, hiểu môi trường làm ăn kinh doanh của nhau.
Để chúng ta có thêm đối tác, có thêm bạn bè của nhau.
Vậy thì trong năm 2019 và các năm tiếp theo thì với cương vị là chủ tịch của hội.
Thì cái định hướng phát triển sau này sẽ tập trung vào lĩnh vực gì?
Như tôi nói là hiện nay hoạt động của Hội Việt Mỹ thì nó nằm trong cái khuôn khổ chung, tức là chúng ta đang ở giai đoạn làm sâu sắc hơn nữa cái mối quan hệ đối tác toàn diện Việt Mỹ.
Chúng ta hiểu rằng quan trọng nhất là phấn đấu cho hòa bình và hợp tác giữa hai nhân dân hai nước.
Và những vấn đề khôi phục hậu quả của chiến tranh thì chúng ta vẫn tiếp tục rất là tích cực.
Đó là tôi nói về giúp đỡ nạn nhân chất độc da cam hoặc là khắc phục cái bom mìn.
Thế vì vậy cho nên năm 19 sắp tới và những năm tiếp theo thì tôi nghĩ là vẫn trong cái tinh thần đó để mà Hội Việt Mỹ phải làm việc.
Và động viên nhân dân đưa gọi là lôi cuốn nhiều cái tầng lớp nhân dân Việt Nam chúng ta vào trong cái quá trình đó để mà phát triển quan hệ.
Hợp tác cùng có lợi, tăng cường tình hữu nghị nhưng phải trên cơ sở phải hiểu biết nhau hơn nữa.
Và đây những lĩnh vực như giáo dục, những lĩnh vực hiểu biết văn hóa của nhau, đấy là làm cho hai dân tộc nó gần nhau hơn.
Kể cả trong những chuyện là giao lưu phim ảnh, đọc dịch sách của nhau, rồi các hội văn hóa nghệ thuật cùng phối hợp để chúng ta có nhiều đoàn nghệ thuật của chúng ta đi biểu diễn ở Mỹ.
Hay là các cái đoàn.
Nghệ thuật của Mỹ qua biểu diễn ta. Ví dụ cái đàn bầu, chúng ta tưởng là cũng là thế là phổ biến rồi.
Nhưng mà người Mỹ nhìn một cái nhạc cụ mà có một cái dây mà nó phong phú về âm điệu như vậy thì người ta thích lắm.
Vừa rồi tôi vừa đi qua thì cùng một nhạc sĩ đàn bầu ở đâu họ cũng hàng trăm người cùng kéo đến để xem và muốn học, muốn chạm vào cái đàn bầu một tí.
Thế ví dụ đấy.
thế để nào
Nói rằng là những cái sức hút về sức mạnh văn hóa, và chính cái đó cũng là giai đoạn mới chúng ta phải hết sức coi trọng.
Hội Hữu nghị Việt Mỹ là một tổ chức thành viên tích cực của Liên hiệp các tổ chức hữu nghị Việt Nam và cũng đã có rất nhiều những đóng góp đáng kể vào sự phát triển quan hệ nhân dân hai nước trong nhiều năm qua.
Vậy trên cương vị là chủ tịch thì ông có thể chia sẻ một vài kỷ niệm khi đang là chủ tịch của Hội Hữu nghị Việt Mỹ không?